Giá xăng tiếp tục tăng vào ngày mai. Giá xăng ngày 1 tháng 3 dự kiến sẽ tiếp tục tăng vì chiến tranh tại Ukraine leo thang.
Nếu cơ quan quản lý không tác động đến quỹ bình ổn và thuế phí, giá xăng có thể tăng 200 đến 300 đồng một lít.
Ngày 1 tháng 3, Liên Bộ Tài chính Công Thương sẽ điều chỉnh giá xăng dầu theo chu kỳ.
Dữ liệu từ Bộ Công Thương cho biết, giá xăng thành phẩm bình quân trên thị trường Singapore cập nhật đến ngày
24 tháng 2, tăng nhẹ so với kỳ tính giá trước. Cụ thể, bình quân xăng RON 92 có trị giá là 110,53 USD một thùng.
Giá xăng RON 95 ở mức 113,36 USD một thùng.
Trao đổi với Dinh, lãnh đạo một doanh nghiệp đầu mối ở tp hcm cho biết.
Tuần qua là tuần biến động mạnh của giá dầu thô khi tăng lên cao nhất trong hơn 7 năm.
Vượt mốc 100 USD một thùng sau khi Nga tấn công Ukraine.
Kỳ điều hành ngày 1 tháng 3, giá xăng trong nước sẽ tăng khoảng 200 ba trăm linh đồng một lít.
Dầu khoảng 150 250 đồng một lít.
Ở chiều ngược lại, nếu cơ quan quản lý giảm trích lập hoặc tăng chi quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Giá xăng có thể đi ngang hoặc chỉ tăng nhẹ.
Nếu đúng như dự báo, giá các mặt hàng xăng trong nước sẽ có lần tăng thứ sáu liên tiếp.
và là đợt tăng thứ năm trong năm 2022.
Sau kỳ điều chỉnh ngày 21 tháng 2, nhiều doanh nghiệp bán lẻ xăng dầu.
Đặc biệt là ở phía Nam cho biết vẫn còn tình trạng thiếu hụt tạm thời xăng RON 95.
Và nguồn cung vẫn chưa ổn định.
từ ngày mười năm ba
Tháng 3, nhà máy lọc dầu Nghi Sơn đã có kế hoạch sẽ chạy 85% công suất.
Và từ đầu tháng 4 sẽ chạy đủ 100% công suất.
Dự kiến tháng 3, nhà máy cung cấp khoảng 80 so với kế hoạch theo tháng.
Tức là 540 trên 680 m ba.
Tuy nhiên, nhà máy chưa có kế hoạch ra hàng cho các thương nhân đầu mối kinh doanh.
Vào tháng 4 và tháng 5.
Đặc biệt sau tháng 5 chưa rõ về khả năng duy trì sản xuất.
Theo đó, Bộ Công Thương đã giao 10 công ty đầu mối nhập khẩu thêm 2,4 triệu mét khối xăng dầu.
Các loại trong quý ii.
Nhằm đảm bảo nhu cầu xăng dầu trong nước.
Đến hết quý 4 năm 2021, số quỹ bình ổn giá xăng dầu còn gần 900 tỷ đồng.
Nhưng có hơn mười doanh nghiệp âm quỹ.
Thậm chí, một số doanh nghiệp âm quỹ lớn như Tổng công ty Dầu Việt Nam.
PVOil âm nặng nhất với 815,33 tỷ đồng.
Tập đoàn Xăng dầu Việt Nam Petrolimex âm 110 tỷ đồng.
Ngày 25 tháng 2, tại cuộc họp ban chỉ đạo điều hành giá.
Phó Thủ tướng Lê Minh Khái yêu cầu các bộ ngành cần tính toán kỹ lưỡng.
Tăng giá xăng dầu phải sát với thị trường, tiết kiệm tối đa có thể.
Theo nguyên tắc sử dụng quỹ bình ổn giá, tiết kiệm chi phí trong kinh doanh xăng dầu.
Để hỗ trợ người dân và hỗ trợ nền kinh tế.
Tại kỳ điều hành ngày 21 tháng 2, giá xăng E5 RON 92 trong nước tăng 961 đồng một lít.
Lên tới 25.531 đồng một lít.
Còn xăng RON 95 tăng 965 đồng một lít lên tới 26.285 đồng một lít.
Hiện giá bán lẻ xăng RON 95 đã vượt đỉnh lịch sử.
Và xác nhập kỷ lục mới.
Lạm phát từ giá xăng dầu theo hướng tiêu cực.
Phó giáo sư tiến sĩ Ngô Trí Long.
Nguyên Phó Viện trưởng Viện Nghiên cứu Thị trường Giá cả Bộ Tài chính nhận xét.
Giá xăng dầu tăng cao đang đè nặng lên áp lực lạm phát năm nay.
Khả năng phục hồi sản xuất của các doanh nghiệp.
Và tốc độ tăng trưởng kinh tế có thể bị chững lại.
Khi nguồn nhiên liệu đầu vào có tính chiến lược như xăng dầu không sớm hạ nhiệt.
Trả lời câu hỏi giá xăng dầu thế giới và trong nước hiện đã tăng lên mức cao nhất.
Trong vòng 8 năm qua sẽ ảnh hưởng thế nào đến khả năng kiểm soát lạm phát?
Phó giáo sư tiến sĩ Ngô Trí Long trả lời.
Yếu tố đầu vào giá xăng dầu có tác động đến mọi ngành kinh tế.
Từ các ngành ảnh hưởng trực tiếp như hàng không, phương tiện giao thông vận tải.
Cho đến ảnh hưởng gián tiếp như hoạt động sản xuất và tiêu dùng nào.
Cần chuyên trở hay phân phối nguyên vật liệu, hàng hóa.
Tăng trưởng kinh tế và lạm phát có mối quan hệ rất chặt chẽ.
Lạm phát tăng cao ở một số trường hợp, đặc biệt có thể đi đôi với tăng trưởng mạnh lên.
Nhưng trong trường hợp này, nếu lạm phát tăng cao do giá dầu tăng.
Chắc chắn sẽ ảnh hưởng đến tăng trưởng theo chiều hướng tiêu cực.
Bên cạnh tác động trực tiếp làm tăng giá thành sản phẩm.
Giá xăng dầu tăng còn làm tăng giá hàng hóa trong khâu lưu thông.
Tạo áp lực lên lạm phát, làm giảm sức cạnh tranh của hàng hóa sản xuất trong nước.
Cụ thể, giá xăng dầu tăng sẽ tác động trực tiếp đến những ngành tiêu thụ xăng dầu như vận tải.
đánh bắt cá xa bờ, logistics.
Thí dụ, đánh bắt cá xa bờ với giá xăng dầu tăng cao.
Bình quân mỗi chuyến biển, ngư dân phải tăng chi phí lên 20 25% so với cùng kỳ năm 2021.
Sau những khó khăn vì đại dịch, lại thêm khó khăn vì giá nhiên liệu tăng không ngừng.
Đầu năm đến nay xăng dầu đã tăng 3 lần điều chỉnh giá, ngư dân không mặn mà mà ra biển.
Hay đối với logistics và vận tải.
Chi phí xăng dầu chiếm khoảng 30 35%, khi giá xăng dầu tăng cao cũng khiến chi phí tăng lên.
Về tác động gián tiếp, bất kỳ sản phẩm nào sau khi sản xuất cũng phải đưa đến tay người tiêu dùng.
Phải có chi phí vận chuyển, khi giá cước vận chuyển tăng khiến giá thành sản phẩm bán ra sẽ tăng.
Ảnh hưởng đến chất lượng mua.
Tôi cho rằng áp lực lạm phát năm 2022, cụ thể là trong quý I rất lớn.
Trả lời câu hỏi hiện nay giá bán lẻ xăng dầu trong nước đang cõng thêm nhiều loại thuế phí.
Điều này cản trở phục hồi cho doanh nghiệp và cần tháo gỡ hay không?
Lạm phát tăng cao ở một số trường hợp, đặc biệt là có thể đi đôi với tăng trưởng mạnh lên.
Nhưng lạm phát tăng cao do giá xăng dầu tăng chắc chắn sẽ ảnh hưởng đến tăng trưởng theo chiều hướng tiêu cực.
Trong giá bán lẻ xăng dầu hiện nay đang phải cộng thêm bốn loại thuế và có chi phí kinh doanh.
Riêng đối với thuế, hiện nay có nhiều ý kiến nên giảm bớt phần thuế bảo vệ môi trường.
Đây là vấn đề cần xem xét bởi trong chương trình phục hồi và phát triển kinh tế.
Bộ Tài chính đã tính đến các chương trình miễn giảm thuế để hỗ trợ.
Bây giờ tiếp tục miễn giảm thuế đối với mặt hàng xăng dầu có phù hợp hay không?
Nhất là bài toán tổng thể sao cho phải đảm bảo nguồn thu cho ngân sách để cân đối thu chi, nếu giảm thuế VAT thì khó.
Nghị quyết Quốc hội đã đưa ra giảm xuống 2%, nhưng VAT có 3 mức loại thuế suất.
5% và 10%, trong loại 10% giảm xuống còn 8%, nhưng không phải tất cả các nhóm thuế VAT 10% đều được giảm 2%.
Thí dụ, đối với nhóm có thuế tiêu thụ đặc biệt như xăng dầu không giảm, vì đây là những loại không có khuyến khích sử dụng.
Như vậy, khả năng giảm giá bán lẻ xăng dầu trong nước hiện nay chỉ có thể dựa vào ba yếu tố.
Thứ nhất, khả năng giá xăng dầu thế giới giảm.
Thứ hai, giảm thuế.
Thứ ba là tăng chi quỹ bình ổn.
Nhưng tình hình chính trị kinh tế thế giới hiện nay đang diễn biến hết sức phức tạp.
Ngay cả nhóm OPEC cũng chưa có ý định tăng sản lượng khai thác.
Nên trông chờ vào sự giảm giá từ thị trường thế giới rất khó hoặc sẽ rất lâu.
Đối với quỹ bình ổn giá xăng dầu trong nước, do giá xăng dầu tăng kéo dài suốt nhiều tháng qua.
Nên quỹ cũng đã sử dụng gần hết, do đó hiện nay nhiều ý kiến nghiêng về giảm thuế.
Theo quan điểm của tôi, trong bối cảnh hiện nay nên xem xét việc giảm thuế môi trường.
Để hỗ trợ phục hồi cho kinh tế, giảm áp lực đầu vào cho doanh nghiệp.
Đối với ý kiến cho rằng cách quản lý và điều hành giá xăng dầu trong nước hiện chưa thực sự chủ động.
Chưa bám sát thị trường, ông nhận xét.
Vấn đề về tần suất chu kỳ điều hành giá xăng dầu, Nghị định 95 đã quy định rõ.
Trước kia, Nghị định 84 là 34 ngày, Nghị định 83 là 30 ngày.
Sau đó chúng ta bổ sung sửa chữa, Nghị định 83 là 7 ngày hoặc 10 ngày, sau đó quyết định là 10 ngày.
Vừa qua, Bộ trưởng Bộ Công Thương có nêu ý kiến.
Đề xuất có thể giảm chu kỳ điều hành giá 3 đến 5 ngày.
Nhưng để làm được điều này phải xin phép chính phủ.
Về bản chất, thị trường xăng dầu của chúng ta vẫn chưa phải là thị trường cạnh tranh thực sự.
Vẫn còn những doanh nghiệp thống lĩnh thị trường, có doanh nghiệp chiếm 30%.
Tức là chỉ vài doanh nghiệp xăng dầu đã nắm cả thị trường trong nước.
Do đó, nhà nước cũng không thể buông quản lý hoàn toàn, có thể để tự doanh nghiệp quyết định.
Bởi nguy cơ gây ra cũng loạn nên phải có sự can thiệp và điều tiết của nhà nước.
Đặc biệt, đây là giai đoạn hết sức quan trọng, giai đoạn kinh tế tiếp tục phục hồi.
Thế nên, điều hành giá xăng dầu của cơ quan quản lý phải sát thực tế, linh hoạt.
Tập trung nhất quán vào mục tiêu làm sao để doanh nghiệp hoạt động hiệu quả.
Người dân có thu nhập tốt.
Vì chỉ có thu nhập tốt, hàng hóa rẻ, người dân mới chi tiêu, từ đó có thể kích cầu tiêu dùng.
Khi càng rút ngắn chu kỳ điều hành, giá xăng dầu trong nước càng sát với giá thế giới.
Giá xăng dầu biến động mạnh để điều chỉnh kịp thời là cần thiết.